Chuyển sang phần tin an ninh trật tự, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Võ Thị Sóc.
Trú tại quận Sơn Trà, 12 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, tháng 4 năm 2020, bà Nguyễn Thị Hồng Vĩnh, chú phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, kể với Sóc chuyện vợ chồng ông Lê Cao Bách.
Chú quận Ngũ Hành Sơn, nợ Vĩnh hơn 9 tỷ đồng. Sóc bịa ra lý do là có quan hệ thân thiết với lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng.
Do vậy, bà Vĩnh đã nhờ Sóc giúp đòi nợ và hứa trả Sóc 30% số tiền đòi được.
Sau đó Sóc liên tục dục bà Vĩnh chuyển tiền bồi dưỡng để được giải quyết nhanh.
Từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2020, bà Vĩnh đưa Sóc gần 1,8 tỷ đồng.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố xác định Sóc đã bịa chuyện quen biết lãnh đạo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Tàng trữ trái phép.
tàng chữ trái phép
Bánh heroin và 1 kg ma túy đá, Bùi Đức Nam trú tại thị trấn Ninh Giang, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương vừa bị công an huyện Ninh Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Ninh Giang tiến hành kiểm tra Bùi Đức Nam khi đối tượng này ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật cùng chú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh và một túi ni lông bên trong đựng các hạt tinh thể màu trắng. Nam khai nhận đó là heroin và ma túy đá.
Cũng tại Hải Dương, táo tợn xông vào xe ô tô để cướp tiền của kế toán doanh nghiệp giữa ban ngày, đối tượng Hoàng Xuân Hào vừa bị công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương bắt giữ. Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 24 tháng 1, chị Huỳnh Thị Thu Hà là kế toán của xí nghiệp NPK Hải Dương đến ngân hàng lĩnh tiền cho doanh nghiệp. Đối tượng Hào theo dõi chị Hà từ khi chị đến rút tiền tại ngân hàng. Khi chị rời khỏi ngân hàng, Hào
Và Nguyễn Thanh Phong cùng chú tại huyện Tháp 10 được mời về cơ quan công an để làm việc. Tại đây, ba đối tượng thừa nhận do biết anh Võ Trường An vừa mua mai vàng của người dân trên địa bàn xã nhưng chưa vận chuyển về được nên cả ba lợi dụng đêm khuya không có người trông coi tài sản đã lấy trộm ba cây mai vàng để bán lấy tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Công an huyện Tháp 10 đã thu giữ được 3 cây mai vàng bị trộm trả lại cho bị hại.
Thưa quý vị, hàng năm, cứ mỗi dịp cuối năm hay đầu xuân năm mới luôn là thời điểm gia tăng số vụ tai nạn giao thông.
Trong đó nguyên nhân hàng đầu trong thời điểm này xuất phát từ việc người điều khiển phương tiện sử dụng.
Rượu bia, chất kích thích khi tham gia giao thông.
Thói quen khó bỏ này của người dân đang tiềm ẩn nguy cơ tai nạn khôn lường mỗi dịp Tết Nguyên đán đến. Ghi nhận của phóng viên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chốt kiểm tra xử lý nồng độ cồn tại quốc lộ 21B.
Chỉ chưa đầy 30 phút, hàng loạt trường hợp vi phạm đã bị phát hiện.
Người không uống rượu bia thì rất tuân thủ việc chấp hành hiệu lệnh dừng xe và kiểm tra nồng độ cồn.
Còn những người trong máu đã có men thì lại rất khác, đủ lý do được đưa ra như thế này.
Anh cứ thổi đều hơi thôi, nhẹ nhàng thôi, không cần phải thổi mạnh như thế đâu, thổi dài hơi đâu. Làm gì có hơi. Anh nhấp đúng một hơi, một hớp bia thôi, anh không uống nhiều. Nhẹ nhàng nhá, khổ lắm. Khổ nhưng mà anh hơi của anh chỉ có thế thôi. Rồi. Nhẹ chứ mà. Tí nữa là được đi làm sao? Hơi của anh chỉ có thế thôi, anh có tuổi rồi. Anh bình tĩnh, anh bình tĩnh, anh bình tĩnh. Em bảo anh có tuổi rồi mà kể cả quay thoải mái luôn. Tí nữa cũng được. Nó thổi đều thôi, nhiều lắm. Thổi đều, không cần Của các ông này làm trò đua ở tôi. Ấn thụ động. Hơi của tôi chỉ có thế thôi, tôi dám. Nhưng mà đã bỏ chưa?
nhưng mà anh có tuổi rồi kể cả quay khỏi ngoài luôn
ông này làm trò đua
Rồi, tâm.
Chống đối thì rồi vẫn phải thổi.
Biên bản vẫn phải ký.
Phương tiện vẫn bị giữ.
Còn bia thì anh có thể mang về uống tiếp.
Muốn uống thì đừng điều khiển phương tiện.
Theo đặc thù thì những người mà kiểm tra cái nồng độ cồn thì người ta cũng biết được là người ta cũng có sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Nên cái việc người ta chấp hành, người ta cũng gây cũng rất nhiều khó khăn cho lực lượng.
Cảnh sát giao thông khi tham gia công tác kiểm tra và xử lý.
Ví dụ như khi người ta biết là mình sử dụng rượu bia.
Thì người ta cũng không chấp hành bằng hình thức là có thể thổi nhẹ vào ống thổi không đủ cái lượng để kết quả xử lý.
Cũng như là khi mà cũng ngậm vào để thổi nhưng mà lại không thổi.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi cũng rất linh hoạt.
Vận động cái nghiệp vụ cũng như là vận động tuyên truyền giải thích cho người vi phạm hiểu được cái lỗi của người ta vi phạm như thế.
Để cho người ta có những.
Nhận thức được cái hành vi của mình và nghiêm chỉnh chấp hành, hợp tác với cơ quan công an.
Đối với cả chuyên đề này thì chúng tôi cũng đã đưa vào hai kế hoạch lớn của phòng trước, trong và sau Tết.
Thì đối với cả hành vi này thì chúng tôi bố trí những tổ tuần tra kiểm soát lưu động trên đường.
Và trong quá trình kiểm tra phát hiện những hành vi vi phạm giao thông thường thì chúng tôi tiến hành kiểm tra đo nồng độ cồn.
Khi đối với cả người điều khiển phương tiện có nghi vấn sử dụng rượu bia.
Theo đó, trong thời gian cao điểm này.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại Hà Nội sẽ kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Không để các ma men trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông.
Qua đó kiểm chế tối đa nguyên nhân phát sinh tai nạn.
Hạn chế đến mức thấp nhất thương vong về người và tài sản trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang thụ lý điều tra bổ sung vụ án Nguyễn Thái Luyện cùng đồng phạm.
Can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 9 năm 2000.
Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Với vai trò chủ mưu đã lợi dụng sự hiểu biết về pháp luật đối với việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đã tìm cách lách luật, tạo dựng nên hệ thống kinh doanh dự án bất động sản không có thật.
Theo mô hình đa cấp, cam kết trả lãi mua lại với giá cao.
Tự vẽ và phân lô trái pháp luật trên nền đất nông nghiệp, tự đặt tên dự án.
Do các đồng phạm đứng tên nhận chuyển nhượng từ nguồn tiền cá nhân và thu tiền của khách hàng.
Thông qua các hợp đồng ủy quyền, hợp đồng hợp tác, tạo sự tin tưởng cho khách hàng về tính hợp pháp của dự án.
Từ đó ký hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng quyền sử dụng đất với công ty Alibaba.
Chiếm đoạt một lượng tiền đặc biệt lớn của khách hàng ở nhiều địa phương khác nhau trên cả nước.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Đề nghị bị hại trình báo gửi đơn để được ghi lời khai, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại trụ sở Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Số 674 đường 3 tháng 2, phường 14, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, số điện thoại 069 318 7783, gặp đồng chí Đại úy Phạm Đình Cường.
Tàng trữ trái phép hai bánh heroin và 1 kg ma túy đá, Bùi Đức Nam trú tại thị trấn.
Ninh Giang, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương vừa bị công an huyện Ninh Giang phát hiện bắt giữ.
Cụ thể, tại trạm kiểm soát vé đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng thuộc địa phận thị trấn Gia Lộc.
Huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, công an huyện Ninh Giang tiến hành kiểm tra Bùi Đức Nam.
Khi đối tượng này ngồi trên xe ô tô do Bùi Ngọc Thuật, chú tỉnh Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Nam tàng trữ hai bánh dạng bột đóng bánh.
Và một túi ni lông bên trong đựng các hạt tinh thể màu trắng.
Nam khai nhận đó là heroin và ma túy đá.
Cận Tết Nguyên đán, nhu cầu sử dụng xe khách của người dân thường tăng cao.
Tuy nhiên, do dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp nên lượng người đi xe đang có xu hướng giảm.
Hành khách ít, số lượng xe lại nhiều, dẫn tới hiện tượng tranh giành khách của nhau.
Thậm chí xung đột giữa các nhà xe.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã điều tra làm rõ một vụ cố ý gây thương tích.
Vì tranh giành khách giữa hai nhà xe, tạm giam 8 đối tượng.
Nguyễn Văn Toàn và Nguyễn Văn Định là chủ xe khách Mỹ An chạy tuyến Giao Thiện, Giao Thủy, bến xe nước ngầm Hà Nội.
Do tranh giành khách, xe khách Mỹ An có mâu thuẫn với xe khách Ngọc Sơn chạy tuyến Quất Lâm Giao Thủy, Thanh Sơn Phú Thọ.
Chủ xe khách Mỹ Anh đã liên lạc với Nguyễn Yến Thanh, chú tại Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Đặt vấn đề thuê người đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn với giá 16 triệu đồng. Hôm nay có mặt ở đây là do bọn em có đánh nhau với nhà xe Ngọc Sơn. Em thấy hành động của em là sai trái bởi vì em không hiểu rõ về pháp luật về. Thì bảo vệ là đánh dằn mặt thôi, dàn xếp để cho đỡ tranh đốt thôi. Nhưng mà đây là sự việc đến khi em bị bắt thì em mới biết là ông biết chém.
Nguyễn Yến Thanh đã thuê một số nam thanh niên người Nam Định hiện đang sinh sống tại Hà Nội.
Lên kế hoạch đánh dằn mặt chủ xe, phụ xe khách Ngọc Sơn.
Ngày 2 tháng 1 năm 2022.
Các đối tượng bắt taxi về Nam Định, đón xe khách Ngọc Sơn tại khu vực cầu Lạc Quần, thị trấn Xuân Trường.
Khi xe khách Ngọc Sơn dừng xe đón khách, nhóm đối tượng đã xông đến, dùng tay chân đánh chủ xe và phụ xe.
Trong lúc ẩu đả, một đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích cho phụ xe khách Ngọc Sơn.
Trước khi tháo chạy, các đối tượng còn bẻ lấy đi một camera hành trình của xe khách Ngọc Sơn nhằm phi tăng vật chứng.
Thông qua công tác trinh sát địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã triển khai 3 tổ công tác khẩn trương xác minh điều tra, làm rõ danh tính nhóm đối tượng gây án. Đấu tranh thì đến nay thì đội 2 cũng đã tiến hành triệu tập được 8 đối tượng liên quan đến vụ gây thương tích và hủy hoại tài sản trên. Thì là 8 đối tượng trên thì là do hai đối tượng là Định và Toàn là chủ xe của nhà xe Mỹ Anh thuê các đối tượng.
Người từ Hà Nội, cũng như là trên các cái địa bàn huyện Giao Thủy mà đang làm ăn sinh sống tại Hà Nội về để cố gây thương tích và hủy hoại tài sản cho nhà xe. Tại cơ quan công an thì các đối tượng và nhà xe cũng đã khai báo thành khẩn.
Ngày 21 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã tạm giam 8 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, gồm hai chủ xe, hai phụ xe khách Mỹ Anh và nhóm 4 đối tượng đã đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn.
Khám nhà các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một dao, một vali gạch và một số vật chứng có liên quan. Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định điều tra làm rõ.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ qua mạng internet liên tỉnh vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá, hai đối tượng đã bị bắt giữ.
Đó là Lê Văn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Anh Tuấn, trú tại thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng tháng 10 năm hai nghìn.
Tuấn rủ Văn tham gia cá độ bóng đá. Sau đó Tuấn liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá 600 triệu đồng.
Từ tài khoản này, hai đối tượng chia nhỏ làm 7 tài khoản khác rồi giao cho các con bạc tổ chức ăn thua.
Chỉ hơn 2 tháng, hai đối tượng này đã tổ chức cá độ ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, Văn còn tham gia cá độ ở một tài khoản khác với tổng số tiền là 3,2 tỷ đồng.
Khi đang lẩn trốn lệnh truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Mạnh Huy.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã bị công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phát hiện bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, Phạm Mạnh Huy là nghi can thực hiện nhiều vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi cách đây một năm. Trước Tết Tân Sửu 2021, Phạm Mạnh Huy chào hàng bán bánh kẹo Tết cho một số tiệm tạp hóa.
Ở thành phố Quảng Ngãi với số tiền hàng chục triệu đồng.
Sau khi khách hàng chuyển tiền vào tài khoản của Huy, đối tượng này không giao hàng như cam kết mà bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Qua tin tố giác của quần chúng nhân dân, vào ngày hôm qua, lực lượng công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành bắt quả tang 22 đối tượng.
Đang tổ chức đá gà ăn tiền. Địa điểm tổ chức là phần đất của Nguyễn Ngọc Cần tại xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba con gà, hàng chục cặp cửa sắt.
Trên 150 triệu đồng, 15 điện thoại di động, 8 xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua điều tra bước đầu, các đối tượng khai nhận tụ điểm đá gà trên do Nguyễn Ngọc Cần đứng ra tổ chức.
Tiền cược cho mỗi trận từ 5 đến 10 triệu đồng. Ngoài ra, cần cử một đối tượng canh đường.
Cảnh giới từ xa để tránh bị lực lượng công an phát hiện.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ với số lượng lớn.
Sáng ngày 24 tháng 1 tại khu vực xã Quảng Tín, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp.
Với khối lượng 186 kg. Đây là số tăng vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án tàng trữ.
Mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Mặc dù đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra từ việc sử dụng và tự chế pháo nổ.
Tuy nhiên, tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về pháo vẫn có xu hướng gia tăng.
Đáng báo động là tình trạng thanh thiếu niên học sinh thực hiện những hành vi sử dụng.
Mua bán pháo tự chế, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa trực tiếp đến an toàn tính mạng.
Và tình hình trật tự xã hội. Ghi nhận sau đây được thực hiện tại tỉnh Hà Tĩnh.
Trong những ngày đầu ra quân, công an xã Kỳ Giang, huyện Kỳ Anh phát hiện hai em học sinh đang mang theo một bao tải.
Kiểm tra bên trong, lực lượng chức năng phát hiện có 14 quả pháo nổ tự chế có tổng khối lượng 3,06 kg.
Công an xã Thanh Bình Thịnh, huyện Đức Thọ trong quá trình tuần tra cũng phát hiện 6 đối tượng có hành vi sử dụng pháo nổ trái phép.
Trong đó cả 6 đối tượng đều trú tại xã Thanh Bình Thịnh và đang là học sinh từ lớp 6 đến lớp 9.
Trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Cũng trong thời gian này, Công an xã Thạch Châu, Công an xã Hộ Độ, huyện Lộc Hà đã liên tục phát hiện.
Và bắt giữ nhiều đối tượng trong độ tuổi học sinh thực hiện hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Thực trạng trên đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về mối nguy cơ tiềm ẩn nhiều vấn đề ảnh hưởng.
Tới an ninh trật tự trên địa bàn liên quan đến pháo nổ trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Qua đấu tranh thì các đối tượng có trình bày là đã lên mạng và đặt mua của các cái đối tượng khác những cái loại pháo.
Tự chế với số lượng và giá cả là khá rẻ. Thì sau khi mua về mục đích là để tàng trữ và sử dụng phục vụ cho việc nổ trong Tết Nguyên đán, thì công an xã Độ đã lập hồ sơ xử lý, đồng thời thì bàn giao nhà các cái đối tượng là học sinh vi phạm.
Cho gia đình và nhà trường để quản lý giáo dục.
Mặc dù nhận thức được hậu quả của việc sử dụng và chế tạo pháo, tuy nhiên do ham vui nên các em học sinh.
Đã tự lên mạng tìm các video hướng dẫn chế thuốc nổ rồi tự nghiên cứu làm theo.